Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Về phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng ngày 29 tháng 3.
Thủ tướng yêu cầu các thành phố này phải tiếp tục thực hiện đi từng ngõ, gõ từng nhà để ra soát tất cả người từ nơi khác đến.
Phải bảo đảm phân lập tuyệt đối vùng có người lây nhiễm để khoanh vùng và dập dịch.
Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường giám sát ở những nơi rủi ro cao như là cao ốc văn phòng.
Khu dân cư tập trung, trung tâm mua sắm, các bệnh viện, đồng thời phải có biện pháp mạnh mẽ và toàn diện đối với các ổ dịch.
Nhất là ở Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội và quán bar Buddha ở thành phố Hồ Chí Minh.